Mô hình giáo dục Vernon là mô hình của Colombia được chuyển giao sang Việt Nam.
Theo dự án tài trợ kéo dài trong 3 năm của Quỹ hỗ trợ giáo dục toàn cầu, từ tháng 7 năm 2000.
Trong năm đầu thì đã có 1.447 trường tại 63 tỉnh thành phố triển khai mô hình này.
Và tới năm 2015 đã phát triển lên trên 4.000 trường.
Năm 2016, dự án kết thúc, có nhiều ý kiến cho rằng mô hình này đã không đáp ứng được kỳ vọng.
Nên một số tỉnh đã quyết định dừng triển khai.
Nhưng tại tỉnh Phú Thọ, ngành giáo dục vẫn quyết định giữ lại, tiếp tục nhân rộng và phát huy hiệu quả của mô hình này.
Đây là giờ học ứng dụng mô hình học tập vn cho những học sinh lớp 4.
Tại trường tiểu học Phù Lỗ, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Ở mô hình này, cách thức bố trí lớp học lẫn phương pháp dạy cũng khác xa so với phương pháp học truyền thống. Em cảm thấy rất thích.
Với các bạn. Em cảm thấy rất là vui vì được trao đổi, chia sẻ ý kiến của mình với các bạn trong nhóm.
Được tự học và làm bài tập theo suy nghĩ, được thoải mái sáng tạo.
Ở tỉnh Phú Thọ, giờ đây mô hình VNEN không chỉ được áp dụng tại các trường tiểu học.
Mà nó đã vượt ra khỏi khuôn khổ áp dụng của dự án và nhân lên.
Tại các trường trung học cơ sở và trung học phổ thông và dân tộc nội trú.
Phương pháp cũ thì con không được bày tỏ, chia sẻ ý của mình ạ.
Nhưng bây giờ với phương pháp mới.
Thì con có thể tự vẽ, thuyết trình và nói những ý kiến của mình lên ạ.
Con thấy phương pháp này hiệu quả hơn phương pháp trước ạ, và bọn con được hiểu bài hơn ạ.
Đối với phương pháp này, người giáo viên chỉ là người định hướng.
Hướng dẫn cho các em trong quá trình học.
Còn các em sẽ là người mà tự tìm tòi kiến thức, tự làm ra các cái sản phẩm của mình.
Chủ yếu là các em làm việc, còn tôi chỉ là người hướng dẫn, định hướng cho các em thôi.
Cho các cháu học theo Vn và đến bây giờ thì mình thấy kết quả của nó cũng khá tốt.
Cháu tự dưng nó cứ có tự giác dần dần và nó tự học, tự nghiên cứu nó tốt dần.
Và gần như nó dần dần nó sẽ không hỏi bố mẹ nữa.
Theo tôi nghĩ cái việc mô hình vườn này nên phải phát triển nhân rộng.
Bắt đầu triển khai từ năm học 2011-2012, đến nay mô hình học tập Vnen đã tạo ra một phong trào đổi mới.
Cải cách giáo dục mạnh mẽ trong ngành giáo dục tỉnh Phú Thọ và đang được tiếp tục triển khai nhân rộng.
Năm học 27 18 và những năm tiếp theo.
Thì Sở Giáo dục Đào tạo tiếp tục chỉ đạo 86 trường.
Duy trì thực hiện toàn phần cái mô hình VN.
Còn lại tất cả các đơn vị còn lại thì tiếp tục thực hiện các thành tố tích cực của mô hình.
Thứ hai nữa là chúng tôi cũng tiếp tục tăng cường công tác kiểm tra, đánh giá, rà soát.
Đặc biệt là tư vấn cho đội ngũ thầy giáo, cô giáo mà trực tiếp tham gia cái mô hình VN này.
Bên cạnh những ưu điểm để khắc phục tồn tại của mô hình.
Thì một trong những bài học được cả lãnh đạo ngành giáo dục.
Cho đến từng giáo viên, học sinh nơi này rút ra, đó là áp dụng phải dựa trên tính linh hoạt, sáng tạo.
Phù hợp với thực tế cho từng bậc học, lớp học và từng môn học, chứ không máy móc dập khuôn.